Được đánh giá là đơn vị đi đầu trong công tác bảo đảm an toàn hệ thống lưới điện sau công tơ.
Điện lực Iagrai thuộc công ty Điện lực Gia Lai đã đầu tư kinh phí triển khai nhiều hoạt động thiết thực.
Nhằm giảm thiểu hao phí điện năng và nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.
Iagrai là huyện biên giới nên có địa hình phức tạp và dân cư phân bố thưa.
Trong khi lượng khách hàng sử dụng điện rất đông với 28 khách hàng ở tại 13 xã thị trấn.
Và 100% làng trong huyện đã có điện lưới.
Đối với hệ thống dây dẫn phía sau công tơ về phụ tải sử dụng điện là tài sản của khách hàng.
Khách hàng có trách nhiệm đầu tư đường dây dẫn và quản lý hệ thống này.
Trước này công tơ con đường điện kia là bà con ngày xưa này là nó xa quá.
Nói xa quá thì đó là mình ý kiến kiến nghị lên lúc đó là mình cũng làm thôn trưởng ở trong cái làng này.
Từ cái ngày năm đó cho đến bây giờ thì Đảng, Nhà nước đã tạo điều kiện với cái đường dây như thế này đó.
Thì kiểu là nó gần hơn với tiện lợi hơn.
Với lại là.
Đỡ nguy hiểm hơn.
Để bảo đảm an toàn hệ thống lưới điện sau công tơ và giúp hộ sử dụng tiết kiệm điện năng.
Những năm gần đây, điện lực Iagrai đã triển khai nhiều hoạt động như tuyên truyền.
Nâng cao ý thức người dân và thường xuyên cắt cử nhân viên đi kiểm tra hệ thống đường điện của khách hàng trong toàn huyện.
Và khuyến cáo người dân là luôn quan tâm bảo quản và sửa chữa dây sau công tơ đảm bảo an toàn trong vận hành.
Đồng thời bà con cũng nên sử dụng những cái dây.
Dẫn sâu công tơ đảm bảo chất lượng, cột đỡ vững chắc để luôn luôn đường dây sông công tơ đảm bảo an toàn.
Năm 2018-2019, Điện lực Iagrai đã chuyển 336 công tơ điện từ nơi xa về gần nhà khách hàng.
Và dự kiến năm 2020 chuyển 320 công tơ.
Việc đầu tư kinh phí để chuyển công tơ điện về gần nhà.
Rút ngắn khoảng cách đường dây điện sau công tơ đến nhà dân đã nhận được sự đồng tình của người dân trong huyện.